Thưa quý vị, nhân dịp đầu năm mới 2024 và đón Tết cổ truyền Giáp Thìn.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã gặp mặt 50 đại biểu tiêu biểu.
Của chương trình Việc Tử Tế, chương trình lan tỏa giá trị sống tốt đẹp, nhân ái, yêu thương.
Sẻ chia, tôn vinh những con người tốt, việc tử tế trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Do Đài Truyền hình Việt Nam sản xuất.
Phản ánh chân dung các cá nhân tập thể làm việc tốt từ năm 2000.
Việc tử tế đã trở thành một thương hiệu truyền hình uy tín của Đài Truyền hình Việt Nam.
Trong suốt 9 năm qua, với hơn 2.200 câu chuyện về lòng tốt được lan tỏa.
Việc tử tế đã thực sự đi vào cuộc sống.
Gặp gỡ các tấm gương điển hình, vui mừng và xúc động.
Chủ tịch nước chia sẻ, đây là cuộc tiếp đoàn đại biểu trong nước đầu tiên của năm 2024.
Chủ tịch nước tin tưởng cuộc gặp gỡ là khởi đầu mới, dự báo một năm thật tốt đẹp.
Đến với tất cả mọi người, với cá nhân Chủ tịch nước và cả xã hội.
Chủ tịch nước nêu rõ trong giai đoạn.
Hiện nay, tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống trong cán bộ.
Đảng viên diễn biến phức tạp trong những thông tin không hay về nơi này hay nơi khác.
Thì chương trình Việc Tử tế có giá trị truyền cảm hứng, thôi thúc mọi người.
Dù ở vị trí nào cũng nhìn lại mình và mong muốn làm nhiều việc tử tế hơn cho tập thể, cộng đồng.
Gương mặt ở đây là 50 câu chuyện truyền cảm hứng, có sức lay động lòng người.
Tôi rất cảm phục trước nỗ lực rất phi thường của các anh, các chị, các em, các cháu.
Các anh chị đã nói về việc mình làm nhẹ tựa lông hồng, như một lẽ tự nhiên.
Vốn có trong tấm lòng, tình cảm của các anh, các chị.
Thậm chí các anh, các chị rất ít lời.
Khi nói về những việc mà mình làm cho xã hội, mình làm cho người khác.
Nêu rõ đất nước trong giai đoạn phát triển mới, phấn đấu thực hiện mục tiêu đến năm 2030.
Việt Nam trở thành nước phát triển thu nhập cao, đặt ra nỗ lực lớn ở mỗi cá nhân, mỗi tập thể.
Đạt được mục tiêu đất nước phát triển phồn vinh, nhân dân hạnh phúc ấy.
Đòi hỏi có nhiều hơn nữa những việc làm tử tế.
Bác.
Nếu trong cuộc sống của mình, mỗi người xác định mình sẽ làm một việc tử tế.
Việc đó có thể là ngắn hạn, có thể mang lại cái kết quả tức thì.
Nhưng đó cũng có thể là một việc mà người ta có thể kiên trì đeo đuổi nhiều năm mới xong.
Và nếu thực sự có một phong trào như vậy.
Chúng ta sẽ có.
Hàng.

Chúng ta sẽ có nhiều cộng đồng tử tế.
Và xã hội của chúng ta thực sự là một xã hội tử tế.
Đánh giá cao ban lãnh đạo Đài Truyền hình Việt Nam đã có sáng kiến xây dựng chương trình.
Ghi nhận đội ngũ phóng viên luôn rong ruổi trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Để tìm kiếm, phát hiện và lan tỏa những tấm gương việc tử tế.
Nhân dịp năm mới 2024 và bên thềm Tết cổ truyền của dân tộc Xuân Giáp Thìn.
Chủ tịch nước chúc các.
Đại biểu mạnh khỏe, hạnh phúc và gặt hái nhiều thành công.
Và sẽ trở thành nhân tố nòng cốt trong phong trào mỗi người làm một việc tử tế.
Thưa quý vị, sau 3,5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, khoa học.
Dân chủ, trách nhiệm và thống nhất, đồng thuận cao.
Kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội khóa 15 đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Và tiến hành phiên bế mạc vào sáng nay 18 tháng 1.
Bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội đề nghị chính phủ và các cơ quan có liên quan bố trí nguồn lực.
Chuẩn bị ngay các điều kiện bảo đảm, ban hành và triển khai kế hoạch cụ thể.
Để nhanh chóng đưa luật, nghị quyết vào cuộc sống.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh việc Quốc hội đã thông qua luật đất đai sửa đổi.
Đã hoàn thành một trong những nhiệm vụ lập pháp quan trọng hàng đầu của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Đáp ứng yêu cầu hoàn thiện đồng bộ chính sách pháp luật về quản lý và sử dụng đất đai phù hợp.
Với thể chế phát triển nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Để nguồn lực đất đai được quản lý, khai thác, sử dụng tiết kiệm, bền vững, hiệu quả nhất.
Đây là thành quả của quá trình phối hợp chặt chẽ, chuẩn bị, thận trọng, kỹ lưỡng, khoa học.
Từ sớm, từ xa, với nỗ lực và quyết tâm rất cao của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các cơ quan của Quốc hội, đại biểu Quốc hội.
Các cơ quan tổ chức hữu quan huy động mọi nguồn lực với tinh thần thực sự cầu thị.
Lắng nghe, phát huy dân chủ, tranh thủ tối đa trí tuệ đóng góp của các chuyên gia.
Các nhà khoa học, cộng đồng doanh nghiệp trong và ngoài nước, cử tri và nhân dân cả nước.
Là bài học kinh nghiệm quý về đổi mới tư duy, phương pháp làm việc, quyết liệt hành động.
Để tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả công tác lập pháp.
Cũng như các quyết sách khác của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị chính phủ bố trí nguồn lực, chuẩn bị ngay các điều kiện bảo đảm.
Ban hành và triển khai kế hoạch cụ thể để nhanh chóng đưa luật vào cuộc sống.
Khẩn trương xây dựng ban hành các văn bản quy định chi tiết, hướng dẫn việc chuyển tiếp đúng quy định.
Bảo đảm quyền lợi, lợi ích hợp pháp của nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Giải quyết hiệu quả trên thực tế những tồn tại vướng mắc có liên quan đến quản lý và sử dụng đất.
Thị trường quyền sử dụng đất và thị trường bất động sản nói chung.
Cũng trong phiên bế mạc, Quốc hội xem xét thông qua luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Xem xét quyết định theo trình tự thủ tục rút gọn và nhất trí cao thông qua nghị quyết về một số cơ chế.
Chính sách đặc thù, thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia, xem xét quyết định các vấn đề về tài chính.
Ngân sách cho phép phân bổ sử dụng 64.000 tỷ đồng cho các nhiệm vụ dự án.
Như vậy, kỳ họp bất thường lần thứ 5 đã hoàn thành các mục tiêu đề ra và thành công tốt đẹp.
Từ thành công của kỳ họp đầu tiên trong năm mới 2024, tôi đề nghị Quốc hội tiếp tục phát huy tinh thần.
Lập pháp chủ động, giám sát hiệu quả, quyết sách kịp thời, bứt phá phát triển.
Để cùng chính phủ, các cơ quan trong hệ thống chính trị thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2024 và giai.
2025, đưa đất nước ta phát triển nhanh và bền vững.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị các cấp, các ngành, các địa phương quán triệt sâu sắc.
Triển khai đồng bộ, kịp thời, toàn diện các nghị quyết của Trung ương, Quốc hội.
Và các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp tại nghị quyết 01 và 02 của Chính phủ.
Ngay từ những ngày đầu, tháng đầu của năm mới, không để xảy ra tình trạng đầu năm đủng đỉnh.
Cuối năm vội vàng, theo dõi sát diễn biến dự báo tình hình trong nước và thế giới.
Có giải pháp chính sách phù hợp.
Thưa quý vị, với tỷ lệ 87,63%, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật đất đai sửa đổi.
Với 16 chương 260 điều có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Dự án luật quan trọng này đã quán triệt đầy đủ và thể chế hóa theo đúng tinh thần nghị quyết 18.
Phù hợp với hiến pháp, đồng bộ, thống nhất với hệ thống pháp luật.
Theo Thường trực Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Dự án luật đất đai sửa đổi đã được Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan.
Tổ chức hữu quan chuẩn bị rất trách nhiệm, kỹ lưỡng, công phu, qua nhiều vòng, nhiều bước.
Được trình tại 4 kỳ họp Quốc hội, 2 hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Tám phiên họp chính thức của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và được chỉnh lý, tiếp thu ý kiến của các cơ quan.
Tổ chức, chuyên gia, nhà khoa học, đối tượng chịu sự tác động và trên 12 triệu lượt ý kiến của nhân dân.
Luật quy định cụ thể trường hợp thu hồi đất để phát triển kinh tế xã hội, các trường hợp giao đất không.
Thông qua đấu giá, đấu thầu, giảm đầu mối trung gian trong giao đất, cho thuê đất, bảo đảm quỹ đất.
Thực hiện chính sách đất đai đối với đồng bào dân tộc thiểu số. Xây dựng cơ sở dữ liệu đất đai tập.
Chung thống nhất. Đổi mới quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất. Các hộ gia đình, cá nhân không có giấy.
Tờ trước ngày 1 tháng 7 năm 2014, không có tranh chấp, không vi phạm pháp luật về đất đai sẽ được cấp.
Sổ đỏ, bảng giá đất được cập nhật hàng năm, bảng giá đất cũ tiếp tục áp dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Thưa quý vị, việc thông qua luật đất đai sửa đổi tại kỳ họp này cùng với luật nhà ở sửa đổi.
Luật kinh doanh bất động sản sửa đổi có hiệu lực đồng thời từ ngày 1 tháng 1 năm 2025 đã đáp ứng.
Yêu cầu hoàn thiện đồng bộ chính sách pháp luật về quản lý và sử dụng đất để nguồn lực đất đai được.
Quản lý khai thác sử dụng tiết kiệm bền vững, hiệu quả cao nhất.
Đồng thời cũng góp phần tạo động lực đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Đây chính là kết quả cho những nỗ lực của Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan liên quan, cũng như trí tuệ của người dân.
Trong lần sửa đổi luật đất đai lần này, nhiều nhóm quy định trong luật đã có sự thay đổi lớn đáp ứng yêu cầu.
Của tình hình mới, giải quyết bất cập hiện nay. Cụ thể, luật đã có nhiều quy định nhằm bảo vệ tốt hơn quyền.
Và lợi ích hợp pháp của người dân sử dụng đất, ví dụ như mở rộng quyền sử dụng đất đối với công dân Việt Nam.
Cả những người đang định cư sinh sống ở nước ngoài, có nhiều chính sách đất đai mới tạo điều kiện cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Về tiếp cận đất đai của người dân doanh nghiệp, luật cũng đã thiết kế mới theo đúng tinh thần hiến pháp như mở rộng cơ chế.
Thỏa thuận khi thực hiện dự án nhà ở thương mại hay mở rộng nguồn lực đất đai cho nhà ở xã hội.
Nhiều quy định của luật cũng góp phần nâng cao hiệu quả sử dụng đất, ví dụ như quy định với đất kết hợp với sử dụng đa mục đích.
Hoặc thu hẹp lại trường hợp phải xin phép chuyển đổi đất nông nghiệp, tăng cơ hội tích tụ quy mô lớn.
Hay như quy định doanh nghiệp có thể nhận chuyển nhượng đất trồng lúa.
Các quy định này sẽ góp phần giúp phát huy giá trị của đất nông nghiệp hiện có, tăng cơ hội có doanh thu cho người dân.
Chúng ta biết cách phát triển nó trong một cái chiến lược dài hạn và huy động được nguồn lực cả vật chất.
Lẫn phi vật chất thì cái đất nông nghiệp chúng ta còn vô vàn những cái điều kiện để mà phát triển trong tương lai.
Liên quan đến đất nông nghiệp thì nó lại là gắn với người dân, khi chính sách nó mà tốt thì nó tạo điều kiện.
Và nó kích thích cho từng người dân có thể phát triển cái đất nông nghiệp của chính mình.
Đối với tài chính đất đai, luật cũng đã tách bạch định giá đất và chính sách miễn giảm về đất.
Và chính sách ổn định tiền thuê đất cho hoạt động đầu vào sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Luật cũng giữ nguyên phương thức thặng dư khi định giá đất vì trong bối cảnh Việt Nam hiện nay.
Nền kinh tế đang phát triển thì việc.
Sử dụng phương pháp thặng dư trên cơ sở ước tính giá trị tương lai là cần thiết.
Vì chưa có sẵn những thông tin dự án tương tự đã hình thành và giao dịch để áp dụng cho các phương pháp định giá khác.
Tuy nhiên, với việc bỏ khung giá đất và áp theo giá thị trường sẽ là áp lực cho các doanh nghiệp.
Khi tiến hành giải phóng mặt bằng cũng như tăng chi phí đầu vào của doanh nghiệp.
Điều này đòi hỏi các doanh nghiệp phải nâng cao năng lực quản trị.
Tối ưu hóa các nguồn lực, nâng cao hiệu quả dự án. Nhiều quy định trong luật cũng góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Đối với đất đai như cắt giảm bớt thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Nâng cao chất lượng dữ liệu về đất đai.
Thực tế đây là yếu tố quan trọng khi đưa luật vào cuộc sống.
Bởi thời gian qua, nhiều người dân gặp khó khăn khi thực hiện.
Địa phương thì giờ là đều có cơ chế là gọi là một cửa.
Tuy nhiên thì trong cái giai đoạn mình làm đấy thì lại có rất nhiều các cái thủ tục nhỏ nó phát sinh ở đấy.
Nên thường là nó không đúng theo hạn.
Tại sao nhà nước mình không có một cái dịch vụ gọi là dịch vụ gia tăng đi?
Là người dân chấp nhận đóng cái phí dịch vụ cao hơn để làm sao đảm bảo là có cái người rà soát cho họ ngay từ đầu.
Và các cái thủ tục nó ra đúng hạn.
Luật cũng quy định không thực hiện nghĩa vụ tài chính về đất sẽ bị thu hồi đất.
Quy định chặt chẽ các điều kiện chuyển nhượng đất để bảo đảm tính minh bạch.
Đặc biệt, luật có cơ chế huy động sự tham gia của người dân và các định chế giám sát việc thực thi chính sách đất đai.
Có thể nói những quy định mới trong luật đất đai sẽ tạo điều kiện cũng như những thách thức với người dân và doanh nghiệp.
Để đất đai thực sự phát huy nguồn lực của mình, qua đó thúc đẩy tăng trưởng kinh tế xã hội của đất nước.
Với rất nhiều nỗ lực, kỹ lưỡng và trách nhiệm, luật đất đai được Quốc hội thông qua.
Vấn đề quan trọng hiện nay đó là chính phủ hoàn thiện các văn bản quy định chi tiết, hướng dẫn thi hành luật.
Ước tính có khoảng 65 điều khoản quy định chính phủ hướng dẫn chi tiết thi hành.
Do đó, để bảo đảm được tiến độ cũng như tính đồng bộ với hệ thống pháp luật.
Chính phủ cần sớm có kế hoạch triển khai, ban hành nghị định và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Xác định rõ trách nhiệm cơ quan nào là đầu mối chủ trì việc soạn thảo nghị định để tránh việc chồng chéo.
Thưa quý vị, như vậy dự luật đất đai sửa đổi đã được Quốc hội thông qua với tỷ lệ 87.
Đây là một dự luật hết sức quan trọng được cử tri nhân dân cả nước đặc biệt quan tâm và kỳ vọng.
Sau đây là những ghi nhận nhanh ý kiến của cử tri cả nước khi.
Đất đai sửa đổi được thông qua. Cử tri đánh giá, việc Quốc hội thông qua dự thảo luật đất đai sửa đổi tại kỳ họp bất thường lần này.
Là đúng thời điểm, phù hợp với nguyện vọng, mong mỏi của nhân dân cả nước.